Tuy nhiên, con người và điều kiện cơ sở vật chất của các bệnh viện là có hạn.
Với kinh nghiệm từ những đại dịch trước, căng thẳng, lo lắng và trầm cảm có thể xem như những phản ứng đi kèm với đại dịch.
Nhân viên y tế trong các trận đại dịch trước đây đã trải qua tác động tâm lý tiêu cực kéo dài sau một năm.
Những áp lực tinh thần mà nhân viên y tế phải trải qua trong một trận đại dịch có thể làm tăng nguy cơ kiệt sức của họ.
Điều này gây ra những hậu quả bất lợi không chỉ đối với sức khỏe cá nhân.
Mà còn đối với việc chăm sóc bệnh nhân và hệ thống chăm sóc sức khỏe.
Vậy đâu là nguyên nhân gây ra trầm cảm, lo lắng và căng thẳng?
Tiếp xúc trực tiếp với virus.
Xa gia đình, thiếu người chăm sóc con cái khi họ làm việc.
Khối lượng công việc cao.
Lo lắng khi phải tham gia vào công cuộc điều trị không quen thuộc.
Nhân viên y tế có nguy cơ bị căng thẳng về tinh thần.
Và kiệt sức về thể chất khi phải chăm sóc cho số lượng bệnh nhân ngày càng tăng.
Nhiều bệnh nhân diễn biến nặng.
Chứng kiến sự ra đi của bệnh nhân, của đồng nghiệp.
Đối mặt với những tình huống khó xử về đạo đức.
Khi đưa ra quyết định điều trị với nguồn lực hạn chế.
Nhận biết các triệu chứng rối loạn tâm thần.
Cảm thấy khó chịu, tức giận.
Cảm thấy không chắc chắn, hồi hộp và lo lắng.
Cảm thấy bất lực.
Thiếu động lực sống, làm việc.
Cảm thấy mệt mỏi, choáng ngợp hoặc kiệt sức.
Cảm thấy buồn hoặc chán nản.
Khó ngủ.
Khó tập trung.
Mẹo để đối phó với những rối loạn tâm thần và nâng cao khả năng phục hồi.
Trao đổi với đồng nghiệp, cấp trên và nhân viên của bạn.

Nói chuyện cởi mở về đại dịch đang mang ảnh hưởng đến cuộc sống của bạn như thế nào?
Xác định các yếu tố căng thẳng và cùng nhau xác định các giải pháp.
Hỏi về cách tiếp cận các nguồn thông tin chăm sóc sức khỏe tâm thần tại nơi làm việc.
Nhắc nhở bản thân rằng mọi người đang ở một tình huống bất lợi với những nguồn lực hạn chế.
Xác định và chấp nhận những điều mà bạn không có quyền kiểm soát.
Nhận thức rằng bạn đang thực hiện một vai trò quan trọng trong việc chống lại đại dịch COVID-19.
Và bạn đang làm việc hết sức với các nguồn lực sẵn có.
Tăng cường cảm giác kiểm soát bản thân bằng cách duy trì một thói quen hàng ngày khi có thể.
Lý tưởng là một thói quen tương tự như trước đại dịch.
Dành thời gian đầy đủ cho các bữa ăn.
Có khoảng thời gian giải lao trong ca làm việc. 11.
Hãy tập thể dục hàng ngày khi có thể.
Dành thời gian ở ngoài trời, hoạt động thể chất hoặc thư giãn.
Tạm dừng việc xem, đọc hay nghe các câu chuyện tin tức, bao gồm cả mạng xã hội.
Nếu bạn cảm thấy mình có thể đang lạm dụng rượu, thuốc lá, thuốc ngủ, hãy yêu cầu để được giúp đỡ.
Tham gia vào các kỹ thuật chánh niệm, chẳng hạn như các bài tập thở, thiền định.
Như vậy, nhân viên y tế đang phải đối mặt với những căng thẳng, gánh nặng và thách thức.
Sức khỏe tâm thần trong đại dịch COVID-19. Điều này đặc biệt rõ ràng đối với những người làm công.
Điều trị trực tiếp ở những nơi không đảm bảo đủ cơ sở vật chất hoặc nguồn lực hạn chế.
Nhân viên y tế cần được tôn trọng vì công việc hàng ngày họ làm để giữ sức khỏe cho toàn dân.
Các nhà lãnh đạo trên thế giới và những người làm chính sách cần nhận thức đầy đủ tầm quan trọng của.
Việc đầu tư vào sức khỏe tâm thần và phúc lợi cho lực lượng chăm sóc sức khỏe ở cấp độ cá nhân, tổ.
Chức và xã hội.
Dịch Covid-19 khiến nhiều người bị sang chấn tinh thần. Những trạng thái căng thẳng, lo lắng, sợ.
Hãi, thất vọng, dễ nóng tức. Nếu không biết cách ứng phó sẽ dễ gây ra hậu quả nặng nề, bào mòn từ.
Tinh thần đến các cơ quan trong cơ thể. Năm 2020 đã qua, nhưng đã để lại cho thế giới những vết thương.
Khó lành và biến 2020 trở thành một năm không thể nào quên trong những trang sử thế giới sau này.
Bạo động, bao trùm nhiều nơi. Đặc biệt, đại dịch Covid-19 đã tác động mạnh mẽ lên mọi khía cạnh.
Đời sống, bào mòn tinh thần, tạo ra cú sốc lớn, stress nặng cho con người.
Chúng ta hãy cùng nhau đối mặt và giữ vững tinh thần để cùng vượt qua đại dịch này.